Bình Thuận sáng ngày 15 tháng 11, tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định được nhiều đối tượng trong vụ đánh nhau sử dụng súng.
Tại một tiệc cưới ở xã Sông Phan, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Xuất phát từ việc Nguyễn Bá Tỉnh, sinh năm 1990, xã Song Phan, huyện Hàm Tân.
Có mượn tiền của Nguyễn Nhật Triều nhưng không chịu trả.
Tối ngày 12 tháng 11, khi nghe tin Tỉnh về nhà để tổ chức đám cưới.
Triều đã báo cho nhóm của Nguyễn Phi Lâm gồm bốn người đến đòi tiền.
Tại nhà Tịnh có đông người đang tổ chức tiệc nhóm họ để hôm sau đám cưới.
Nên khi nhóm Lâm tới thì hai bên xảy ra cãi vã.
Dẫn đến việc phía nhà Tỉnh dùng hung khí đánh nhóm Lâm khiến cả bốn người bị thương.
Khi tên Lâm bị đánh bất tỉnh, Nguyễn Phi Phương là anh ruột của Lâm.
Đã mang theo một khẩu súng rulo và 12 viên đạn lên taxi đón thêm người rồi kéo đến tiệc cưới.
Khi đến nơi, Phương lấy súng bắn chỉ thiên ba viên.
Nghe tiếng súng người tại tiệc cưới bỏ chạy. Phương tiếp tục bắn thêm ba viên đạn vào cửa chính nhà của Tỉnh.
Rất may không ai bị thương do trúng đạn.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an huyện Hàm Tân đã khám nghiệm hiện trường.
Phối hợp với đơn vị truy xét các đối tượng.
Đến chiều ngày 13 tháng 11, Phương đã mang súng đã sử dụng lên công an giao nộp và làm việc.
Ngoài ra, Nguyễn Phi Lâm cùng hai đối tượng chung nhóm cũng đã đến công an làm việc.
Hiện công an huyện Hàm Tân đang khẩn trương truy xét các đối tượng liên quan khác để xử lý.